Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 8, đoàn đại biểu tỉnh Luông Pha Băng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do đồng chí Khăm Khẳn Chăn Thạ Vi Xúc.
Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bí thư tỉnh trưởng tỉnh Luông Pha Băng làm trưởng đoàn đã sang thăm và làm việc tại tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, đồng chí Khăm Khẳn Chăn Thạ Vi Xúc đã bày tỏ cảm ơn chân thành đến Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Hòa Bình đã hỗ trợ cho tỉnh Luông Pha Băng trong thời gian qua.
Đồng thời mong muốn tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào nói chung tiếp tục phát triển tốt đẹp.
Phát biểu tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Hòa Bình khẳng định Hòa Bình luôn nỗ lực hết sức mình để đưa các chương trình, dự án hợp tác với tỉnh Luông Pha Băng ngày càng đi vào chiều sâu.
Đóng góp thiết thực vào sự phát triển mạnh mẽ không ngừng của quan hệ hữu nghị truyền thống và đoàn kết đặc biệt giữa hai nước.
Nhân dịp này, trên tinh thần hợp tác hữu nghị đặc biệt và hiểu biết lẫn nhau giữa hai đảng, hai chính phủ và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Tỉnh Luông Pha Băng và tỉnh Hòa Bình đã ký kết biên bản ghi nhớ.
Trong đó, hợp tác cùng nhau phát triển các lĩnh vực như tạo điều kiện để tăng cường giao lưu văn hóa, tìm hiểu lịch sử.
Trao đổi cán bộ công chức viên chức học tiếng Lào và tiếng Việt, khuyến khích đầu tư kinh doanh, thương mại xuất nhập khẩu.
Nằm trong khuôn khổ chương trình, đoàn đại biểu cấp cao tỉnh Luông Pha Băng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã thăm khu di tích.
Nơi diễn ra Đại hội Trù bị Đại hội 2 Đảng Nhân dân Cách mạng Lào tại phường Trăm Mát, thành phố Hòa Bình, thăm và làm việc tại một số địa phương trong tỉnh Hòa Bình.